Thưa quý vị khán giả, quan hệ Việt Nam và Nhật Bản bắt đầu từ rất lâu, từ cuối thế kỷ 16, khi những nhà buôn Nhật lần đầu tiên đến Việt Nam.
Và đến nay, sau nhiều thăng trầm, mối quan hệ và sự hiểu biết giữa hai nước đang không ngừng tăng lên.
Vietnam-Japan trade relations were first established at the end of the 16th century when Japanese traders first came to Vietnam. Despite historical ups and downs, the bilateral relations and mutual understanding between the two countries have grown unceasingly. Năm vừa qua là một năm rất đặc biệt, đánh dấu bằng chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản sang thăm Việt Nam.
Cùng với đó, chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe trong năm 2017 đã thể hiện quan hệ giữa hai nước ngày càng gắn bó.
Year was a special time for the bilateral relations, which was marked by the visit to Vietnam made by the Japanese Emperor and Empress. Japanese Prime Minister Shinzo Abe Vietnam visit also helped to tighten the relations. Đóng góp không nhỏ cho mối quan hệ ngày càng bền chặt giữa Nhật Bản và Việt Nam.
Chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị nhà ngoại giao, nguyên đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Nguyễn Phú Bình.
Và lắng nghe những chia sẻ của ông trong tiểu mục Chuyện Việt Nam. In today's Vietnam.
Stories, we would like to introduce diplomat Nguyen Phu Binh, former Vietnamese ambassador to Japan, who has made significant contributions to the Vietnam-Japan relationship. Tiếp sau đó trong tiểu mục Chuyện xa xứ sẽ là câu chuyện của những người Việt ở thủ đô Warsaw của Ba Lan. Far.
Of Vietnamese people who are living in the Polish capital of Warsaw. Và cuối cùng như thường lệ là tiểu mục nhắn gửi quê nhà với những lời nhắn gửi của cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại các nước gửi tới người thân và gia đình. And finally, as usual, the section Postcard and Mail will feature messages from Vietnamese expatriates who are living, studying and working abroad, sent
Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý ngay sau đây. Now let's start with the notable events that made the headlines over the past week. Tối ngày 27 tháng
Đáng nhớ và mang tính dấu ấn của cá nhân ông. Vâng, rất là cảm ơn lời chúc mừng của chị. Tất nhiên là tôi cũng có một cái may mắn là có một thời gian dài công tác về Nhật Bản. Năm 1982, tức là cách đây khá lâu rồi. Khi đó tôi đã lần đầu tiên được đi sang thăm Nhật với tư cách là trưởng phòng Nhật Bản của Bộ Ngoại giao.
Sau này kinh qua nhiều công tác khác nhau, đến năm 2002 khi mà tôi được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Thì tôi lại phụ trách khu vực Đông Bắc Á, trong đó có Nhật Bản.
Từ đó cái quan hệ với Nhật Bản luôn luôn là một trong những nhiệm vụ hàng đầu của tôi.
Và đến đầu năm 2008 thì tôi được bổ nhiệm là đại sứ đặc mệnh toàn quyền của Việt Nam tại Nhật Bản.
Cho đến khi kết thúc, tức là hết năm 2011.
Thì trong nhiều năm công tác ở Nhật Bản, tất nhiên là sau khi nghỉ hưu năm.
Thì tôi lại tiếp tục làm một số nhiệm vụ về đối ngoại nhân dân, tức là Phó Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nhật.
Thế thì trong cả quá trình công tác ở Nhật Bản thì tôi cũng tham gia vào quá trình.
Hoạch định chính sách.
Và sau này khi mà nó trở thành hiện thực và với việc ký kết hiệp định đối tác song phương.
Thì giai đoạn ấy là tôi cũng công tác tại Nhật Bản với tư cách là đại sứ.
Thì có thể nói rằng là rất nhiều những cái điều mà tôi nghĩ là mình có phần đóng góp rất là khiêm nhường của mình trong đó.
Nhưng mà vừa rồi thì khi mà trao tấm huân chương Mặt Trời Mọc cho tôi.
Thì ngài đại sứ Nhật Bản Umeda có nhắc đến ba cái công việc mà ông cho.
Rằng là ông rất là ấn tượng khi tôi làm đại sứ tại Nhật Bản.
Thì trong ba cái điều đó thì ông nhắc đến cái việc mà tôi làm đại sứ tại đấy.
Thì xảy ra một cái sự kiện, một cái sự cố rất lớn, tức là động đất và sóng thần.
Ở cái vùng miền Đông Bắc Nhật Bản.
Thì chúng tôi chỉ nghĩ là làm sao một là bảo vệ được công dân của mình.
Làm cho gia đình yên tâm. Nhưng hai nữa là mình phải chia sẻ với bạn.
Hai cái đó là mình cũng đặt.
Hai cái là nó đều quan trọng như nhau cả.
Thì chúng tôi có một số kiến nghị thăm dò bạn.
Và chính phủ ta đã chấp nhận và đã có những cái cứu trợ kịp thời cho bạn.
Và đặc biệt là tạo nên một cái phong trào nhân dân.
Và tất cả nhân dân có thể nói là chưa bao giờ có một phong trào mà.
Ủng hộ cho một cái.
Cho những nhân dân ở một cái nước mà bị thiên tai.
Nó mạnh mẽ và nó hiệu quả như vậy.
Vâng, chắc chắn.
Là ngài cựu đại sứ phải có một cái tình cảm hết sức đặc biệt dành cho đất nước Nhật Bản.
Mà vì vậy thì tôi khá là tò mò không biết là trong cả quá trình.
Ông làm đại sứ tại Việt Nam tại Nhật Bản.
Thì đã bao giờ có một cái tình huống nào mà khiến cho ông phải đắn đo?
Phải suy nghĩ.
Để mà vẫn đảm bảo được lợi ích quốc gia dân tộc.
Mà vẫn không hề mất đi tình cảm giữa hai nước.
Có lẽ tôi lại nhắc lại một chút về cái.
Động đất.
Nhưng mà cái động đất xảy ra thì nó chỉ là trong giây phút thôi.
Tức là trong 10 15 phút.
Thế sau đó là nó dư chấn, nó lặp lại nhiều lần.
Nhưng mà cái đáng sợ nhất là chỉ trong 1-2 ngày sau.
Thì cái sự cố của nhà máy điện Fukushima.
Thì khi đó là do là cái.
Khi mà động đất thì bao giờ là nó có cái thiết bị tự động để nó ngắt.
Cái lò không có hoạt động nữa.
Nhưng mà cái lò ấy luôn luôn cần.
Có nước để làm mát.
Thì cái động cơ điện để làm mát thì nó bị sóng thần.
Nó tràn lên và nó làm hỏng.
Thế và cái lò ấy mặc dù nó không phải là nó vỡ lò.
Nhưng mà do cái thanh nhiên liệu nó quá nóng.
Thành ra nó rỉ xuống, nó làm thủng cái lò.
Nó xì xuống đất.
Thì lúc đấy là lần đầu tiên có lẽ là có một cái hiện tượng như thế này.
Cho nên là bao nhiêu giả thiết đặt ra.
Và người ta nói rất nhiều đến phóng xạ.
Thì khi đó là.
Đã có rất nhiều những giả thiết nói rằng là chỉ nay mai là.
Cả cái vùng Nhật Bản đó là thành một vùng chết.
Rồi là cả cái.
Rồi nó sẽ tràn ra Thái Bình Dương.
Thì lúc đó chúng tôi thấy là rất là nghiêm trọng.
Thì người ta thấy có cái sự nguy hiểm như vậy.
Thì người ta ra lệnh cho cán bộ công nhân viên đại sứ quán là sơ tán.
Họ chỉ để lại một vài người thôi.
Thì lúc đó chúng tôi suy nghĩ là mình nên ra sao.
Bởi vì nếu mà chỉ vì cái an toàn của mình.
Thì mình rút thì công dân của mình sẽ như thế nào?
Mà công dân mình cũng phải rút chứ.
Mình không thể nào mà đại sứ quán mà rút đi mà công dân mà lại để lại.
Chúng ta phải sơ tán.
Nhưng mà trong khi đó mà người Nhật, hàng triệu người ta vẫn ở đây.
Thì chúng tôi phải đặt vấn đề tức là tìm hiểu qua các nhà khoa học.
Là cái sự cố này thực sự nó đến đâu.
Và chúng tôi đã kịp thời thì được đưa ra.
Chúng tôi nhận được những câu trả lời rằng là.
Nó nguy hiểm nhưng nó vẫn đang trong vòng kiểm soát được.
Và khi đó thì ở trong nước, chính phủ, thủ tướng cũng đã gọi điện sang hỏi tình hình đến đâu.
Thì lúc đó chúng tôi mới quyết định là.
Đề nghị chính phủ là cho phép chúng tôi tiếp tục ở lại.
Xung quanh cái vùng bị cái nhà máy điện mà bị sự cố ấy.
Thì người ta khoanh vùng khoảng đầu tiên là 10 km.
Sau đó là 20 km.
Thì trong những người trong vùng ấy sơ tán.
Thì chúng tôi tìm xem tất cả các thực tập sinh Việt Nam.
Lao động Việt Nam, sinh viên Việt Nam ở đâu.
Là có ai ở trong cái vùng hay không.
Và chúng tôi kêu gọi những người đó là phải đi sơ tán.
Và đại sứ quán đã cử, đã thuê xe và lên cái vùng.
Với sự hỗ trợ của Bộ Ngoại giao và các cơ quan hữu quan của Nhật Bản.
Đã đưa xe đến đón được gần 100 người và đưa về Tokyo.
Và gửi cho một.
Cái chùa mà hòa thượng bây giờ vẫn đã trở thành.
Cái người ân nhân mà thường qua lại Việt Nam.
Thì đấy là một cái trường hợp mà tôi cho rằng là.
Cũng phải giải quyết rất là cấp bách.
Bởi vì giữa sinh mạng của người Việt Nam, trong đó công dân Việt Nam.
Kể cả cán bộ cơ quan đại diện ngoại giao.
Với lại cái mối quan hệ giữa ta với Nhật Bản.
Thì cái việc mà chúng ta ở lại đến cùng.
Chúng ta chỉ đưa những người nào ở trong vùng nguy hiểm.
Ra đi thôi.
Còn tất cả là chúng ta giữ.
Thì cái điều này cũng làm cho các bạn Nhật rất là ấn tượng.
Và người ta cho rằng là những lúc khó khăn nhất.
Chúng ta đã đồng cam cộng khổ với họ.
Bởi vì người Nhật tôi nghĩ rằng là họ biết là.
Cái sự nguy hiểm nó có cái giới hạn của nó.
Nhưng mà họ lúc ấy tâm trạng của người dân Nhật ấy.
Là người ta rất lo là họ bị cô độc.
Họ bị ở trong một cái tình trạng tức là các nước rút.
Thế thì họ sẽ quan hệ với ai, sống với ai?
Thì tôi hiểu như thế.
Cho nên về sau khi mà có một tờ báo là tờ báo Tuổi Trẻ.
Có thăm dò là cái việc đi sang để đưa tin về Nhật Bản.
Và trong cái buổi tiếp xúc với tờ báo này.
Với lại các báo chí của Nhật ấy.
Thì những cái người làm công tác báo chí của Nhật.
Họ rất cảm ơn.
Họ nói giữa lúc khó khăn như thế này.
Nhiều nước là người ta sợ.
Trong khi đó Việt Nam lại cử đoàn đến.
Khi lắng nghe chia sẻ của cựu đại sứ.
Thì tôi chợt nhớ ra là hình như trước đây ông đã từng chia sẻ với giới báo chí.
Câu chuyện hết sức ấn tượng về tính cách của người Nhật.
Và một trong số đó chính là vào thời điểm khi nước Nhật có động đất.
Một ngôi trường bị sập.
Và giáo viên thì đã ở lại chăm lo cho các em học sinh của mình.
Thực ra đây là câu chuyện liên quan đến con em của cán bộ của đại sứ quán ta.
Thực ra cái ngôi trường đó là không có bị sao cả.
Nhưng mà lúc đó thì nó rung lắc dữ dội lắm.
Thế cho nên là khi mà nó vừa kết thúc cái trận rung lắc, mà rung lắc này ở Tokyo.
Tức là nó chưa phải là đến nỗi như ở cái vùng gần tâm chấn.
Nhưng mà chúng tôi đã thấy là dữ dội lắm rồi.
Và anh chị em cán bộ của đại sứ quán ấy, vội vàng chạy đến trường để xem con cái như thế nào.
Thì anh em về kể lại là đến nơi thì họ đã dán một cái thông báo là tất cả các em đã được đưa ra công viên.
Một công viên ở đấy nó không có những cái ngôi nhà không sợ nó sập.
Không sợ những cái hậu quả.
Thí dụ như là rung lắc và nó rơi những cái mảng vỡ xuống chẳng hạn.
Thế thì anh chị em ta chạy ra đấy thì gặp các cháu chơi ở đấy.
Và hỏi cô giáo.
Và cô giáo nói là rất là yên tâm.
Thế thì mọi người hỏi thế thì các con cái của cô giáo, thầy giáo thì hiện nay như thế nào?
Họ bảo là họ không biết.
Nhưng mà họ tin là không có vấn đề gì.
Bởi vì ở đấy là các thầy các cô có trách nhiệm sẽ trông nom.
Con cái của họ.
Thì như vậy là tôi hiểu rằng là đã có một cái sự phân công.
Hay là đã có một cái gọi là cái sự bố trí về lực lượng.
Nó rất là rõ ràng.
Ở trong cả những hoàn cảnh đề phòng cái hoàn cảnh khó khăn nhất.
Ai việc gì thì cứ làm việc ấy.
Và cái việc mà con cái mình ở đâu thì khác có người khác.
Ý thức trách nhiệm rất là cao.
Mà họ không phải băn khoăn là xem là phải chạy đôn chạy đáo xem con cái mình ở đâu cả.
Thì tôi nghĩ là.
Đấy là một cái nếp sống.
Mà tôi cho rằng là rất là đáng để cho chúng ta học.
Trường quay ngày hôm nay của chúng ta thì còn có sự tham dự của các bạn sinh viên nữa.
Vậy thì xin được hỏi nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Phú Bình.
Là nếu như có một câu chuyện nào đó về người Nhật.
Để mà các bạn sinh viên ở đây học hỏi.
Thì ông sẽ kể câu chuyện gì ạ?
Ở Việt Nam mình ấy.
Mình đi mua bán cái gì.
Thì thường là số tiền lẻ.
Thì mình chờ lâu thì thôi mình không lấy được.
1.000, 2.000 thôi.
Mình để lại.
Nhưng mà người Nhật ấy thì không có cái việc ấy.
Nguyên tắc của người Nhật là chính xác.
Và trung thực.
Một yên cũng là tiền.
Còn một cái điều nữa mà tôi nghĩ rằng là nó là một cái hiện tượng mà có thể người nào đến Nhật cũng thấy.
Tức là nếu mà bạn mà bỏ quên cái gì.
Thì bạn yên tâm.
Tức là nhớ rằng là mình để trên tàu điện.
Thì bạn sẽ đến cái chỗ mà cái địa chỉ mà người ta hướng dẫn cho bạn ấy.
Bạn gọi đến đấy là tôi mất cái gì.
Tôi để quên ở đâu.
Thì họ nói là cứ đến.
Đến là bạn sẽ thấy ngay là cái đồ của bạn là vẫn còn nguyên đấy.
Bởi vì không có ai ở trên tàu đụng đến cái ví tiền hay cái túi hay là một cái gì mà bạn để quên lại đấy.
Và đến bến cuối cùng thì cái người mà nhân viên ấy.
Người ta sẽ có trách nhiệm tập hợp lại tất cả, người ta lại đưa về một cái chỗ.
Cái chỗ mà giữ đấy.
Cái kho giữ.
Và bạn sẽ thấy.
Thì tôi thấy bao nhiêu người mà kể cả ở đại sứ quán tôi.
Các cháu đi đánh rơi một cái gì.
Thế sau đó là lại nhận được cái bưu phẩm.
Người ta gửi đến.
Dở ra có khi cái thẻ học sinh.
Hay là bất cứ một cái gì đấy mà người ta thấy có cái địa chỉ ấy.
Là người ta dán tem vào cho họ, gửi họ giả cho mình.
Họ làm cái việc ấy một cách rất là bình thường.
Coi như không phải có một cái gì ơn huệ cả.
Đấy là một cái sự tự nhiên.
Thì tôi nghĩ là giữa con người với con người xây dựng một cái sự tin cậy lẫn nhau.
Và một cái nữa là tôi cũng muốn lưu ý các em.
Nếu mà em nào mà sau này có cơ hội được sang Nhật.
Thì đi học ở Nhật hay thực tập ở Nhật Bản.
Thì mình chú ý là cái ngoài cái tính trung thực ra.
Là cái sự tin cậy lẫn nhau nó thể hiện cả ở cái chỗ mà giữ cái thời gian cho tốt.
Nếu mà mình đến chậm.
Thế nào mình cũng phải xin lỗi.
Thế mà cố gắng đừng đến chậm.
Đến sớm càng tốt.
Mà các bạn đi cái tàu Shinkansen.
Nó có thể đúng giờ.
Tức là người ta có thể thông báo.
Giờ giấc là mỗi một năm một cái chuyến tàu.
Nó chỉ chênh nhau 10, 15 giây.
Mà vừa rồi có một cái chuyến tàu ấy.
Mà nó đi sớm ba mươi mấy giây.
Mà đã được xin lỗi.
Xin lỗi là cái tàu nó đi sớm.
Cho nên là có thể có những người tính.
Cái giờ lên tàu nhưng mà lại không lên được.
Thì họ xin lỗi về cái chuyện.
Tức là đã có cái sơ suất như vậy.
Thì qua cái này thì các bạn thấy rằng là cái tính chính xác.
Tính tỉ mỉ của người Nhật.
Và đấy cũng là cái trách nhiệm đối với nhau.
Chia sẻ của cựu đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản.
Nguyễn Phú Bình.
Vậy thì không biết là có bạn sinh viên nào.
Muốn đặt thêm câu hỏi.
Ông hay không? Vâng.
Chào bác ạ.
Vậy cháu cũng nghe bác chia sẻ về.
Những sinh viên mà.
Cần mà ý định sang Nhật Bản du học ấy.
Thì cần ngoài những tính trung thực.
Những sinh viên Việt Nam mà muốn sang Nhật Bản ấy.
Thì cần chuẩn bị những hành trang gì ạ?
Quan trọng hàng đầu.
Là các bạn phải học tiếng Nhật.
Mà mình biết được tiếng rồi.
Thì tiếng là nó là một cái.
Phương tiện giao tiếp hàng đầu.
Và mình qua đó.
Thì mình sẽ hiểu thêm văn hóa của Nhật Bản.
Mình học văn hóa.
Từ cách chào hỏi.
Và cái sự.
Tôn trọng của mình.
Đối với một cái.
Những cái nguyên tắc ấy.
Là mình đi học.
Là để mà.
Học tiếng Nhật.
Sau đó là.
Khi mà đỗ.
Được vào các trường đại học.
Nhưng mà nếu mà trong trường hợp mình trượt.
Thì mình phải về.
Có một số thông tin nói rằng là.
Sang Nhật học.
Nếu mà không học được.
Thì có thể chuyển sang làm việc.
Thì cái đó không có.
Thì một câu hỏi mà.
Cần cái sự trả lời.
Thế nhưng mà tôi.
Chỉ xin nêu một vấn đề này.
Nêu một cái tính cách của.
Của người Nhật.
Hay lối sống của Nhật Bản ấy.
Là lối sống.
Cái tinh thần.
Họ không khuyến khích.
Những cái tốt lỏi.
Ví dụ như là.
Ai giỏi mà.
Và trong khi đó.
Những cái tập thể.
Quá là yếu.
Thì đấy là cái điều mà người ta không.
Người ta không.
Chấp nhận. Thế cho nên là ở Nhật ấy bao giờ.
Cũng tôn trọng.
Trong một cái nhóm.
Phải làm việc cùng với nhau.
Để cùng phát triển.
Và người này.
Trợ giúp cho người kia.
Không có cái.
Cho nên là.
Sống ở trong một cái tập thể.
Thì các bạn luôn luôn chú ý.
Là tinh thần làm việc nhóm.
Của người Nhật.
Xin được cảm ơn.
Những chia sẻ của nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Nguyễn Phú Bình.
Và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Trong tiểu mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay, chúng tôi muốn gửi đến quý vị và các bạn.
Câu chuyện về một câu lạc bộ khiêu vũ.
Của người Việt tại Ba Lan.
Một sân chơi văn hóa.
Thể thao lành mạnh.
Và bổ ích.
Nhằm nâng cao sức khỏe.
Về thể chất và tinh thần.
Cho bà con cộng đồng Việt Nam.
Tại Ba Lan.
vào tháng năm năm hai nghìn mười
Câu lạc bộ khiêu vũ.
Của người Việt tại Ba Lan.
Với mục đích tạo một sân chơi văn hóa.
Thể thao lành mạnh.
Và bổ ích.
Nhằm nâng cao sức khỏe.
Cả về thể chất.
Và tinh thần.
Cho bà con cộng đồng Việt Nam.
Tại Ba Lan.
Sự ra đời.
Của câu lạc bộ.
Đã giúp cho cộng đồng người Việt.
Ở Vác sa va.
Có một sân chơi mới.
Mang đến niềm vui.
Và sự thư giãn.
Cho mọi người.
Sau những giờ phút.
Và công cuộc mưu sinh.
Tại các.

Có khoảng 150 học.
Tiên tham gia môn.
đều hôn hỏi
Thể thao.
rất là hăng say
Tất cả.
sau những ngày
Và tôi cho rằng.
Đó là món ăn tinh.
Và nó.
Là tạo nên một sân chơi.
Thật là lành mạnh và bổ ích cho cộng đồng người Việt tại Ba Lan.
Với sự hướng dẫn.
Luyện tập nhiệt tình.
Của các giáo viên khiêu vũ.
Người Ba Lan.
Và Việt Nam.
Cô Hoàng Thu Hà.
Hàng trăm người.
Thuộc nhiều lứa tuổi khác nhau.
Nam và nữ.
Đã tham gia các lớp học khiêu vũ.
Do các câu lạc bộ.
Theo sự thuận tiện.
Của người học.
Ngoài trường tiếng Việt.
Lạc Long Quân.
Thì một số nhà hàng.
Của người Việt.
Cũng đã tổ chức.
Các lớp học nhỏ.
Kết hợp sinh hoạt.
Câu lạc bộ.
Nhiều người Việt.
Có thể nói.
Câu lạc bộ.
Đã rất thành công.
Một phong trào.
Vào cộng đồng.
Sau gần 10 năm thành lập.
Câu lạc bộ.
Đã có những hội viên xuất sắc.
Những điệu khiêu vũ.
Và có thể tham gia.
Giao lưu khiêu vũ.
Trong các sự kiện.
Của cộng đồng.
Và tham gia.
Các kỳ thi khiêu vũ.
Do Ba Lan tổ chức.
Một số hội viên.
Đã đạt được những giải cao.
Trong các cuộc thi này.
Chúng ta cùng chúc.
Cho câu lạc bộ.
Ngày càng lớn mạnh.
Để có thể gắn kết.
Cộng đồng người Việt.
Và tạo ra nhiều sân chơi, sự kiện.
Giúp cuộc sống.
Thêm phần vui vẻ.
Sau những giờ làm việc.
Quý vị khán giả vừa theo dõi câu chuyện của những người con đất Việt trên đất nước.
Và ngay sau đây.
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Sẽ mang tới cho quý vị khán giả.
Những chia sẻ.
Của các du học sinh Việt Nam.
Những người đang nỗ lực học tập tại các nước xa xôi trên thế giới.
Một du học sinh tại Pháp nhờ chương trình nhắn gửi tới gia đình.
Gửi gia đình thân yêu của con.
Đã một năm con xa nhà.
Một năm sống.
và làm việc nơi xứ người.
Cách nhà 1/4 vòng trái đất.
Trong một năm qua.
Con đã được học.
Được trải nghiệm.
Và đối mặt với nhiều thử thách.
Sau mỗi lần vấp ngã.
Còn lại đứng dậy và tự nhủ rằng.
Có khó khăn.
thì mới thành công.
Sẽ không ai đặt thành công vào tay con.
nếu như con không thật sự cố gắng.
Con tự hào thấy mình thay đổi.
Tự hào thấy mình đang lớn.
Và tự hào vì mình được thương yêu.
Con cảm ơn gia đình về tất cả.
Bạn Phạm Anh Dũng.
Sinh viên ngành công nghệ thông tin tại Ba Lan.
Muốn thông qua chương trình.
Gửi tới gia đình lời nhắn.
Bố mẹ thân yêu.
Con ở bên này rất ổn.
Bố mẹ đừng lo lắng gì nhé.
Các du học sinh Việt Nam thường xuyên được tham gia.
Hoạt động học tập và sinh hoạt cộng đồng.
Chúng con cũng được các anh chị.
Và học tập bên này.
Giúp đỡ rất nhiều.
Mong bố mẹ ở nhà luôn mạnh khỏe.
Bạn Nguyễn Hà Duy.
Du học sinh Việt tại Nga chia sẻ.
Cuộc sống xa gia đình mặc dù buồn.
Nhưng giúp mình trưởng thành hơn.
Chúng mình học hỏi được nhiều thứ.
Tự tin hơn trong mọi việc.
Có thể tự quyết định cuộc sống của mình.
Nhiều khi cảm thấy buồn.
Nhớ bữa cơm gia đình.
Nhưng luôn tự nhủ phải cố gắng.
Để bố mẹ có thể yên tâm.
Mong các bạn.
Du học sinh của Việt Nam.
Luôn vững tin.
Để có thể vươn tới thành công.
Dù ở bất kỳ nơi nào trên thế giới.
Thưa quý vị.
Chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
của truyền hình nhân dân
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân TV this week. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook.
Truyền hình Nhân dân.
Truyền hình nhân dân.
Hoặc địa chỉ email.
Tạp chí gn@gmail.com.
At tapchidn@gmail.com.
Và xin hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.